Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm thời khoanh vùng phong tỏa toàn bộ huyện Nam Sách.
Theo phương châm nội bất xuất, ngoại bất nhập để tiến hành xét nghiệm diện rộng.
Chậm nhất vào cuối ngày hôm nay thì việc phong tỏa phải được hoàn thành.
Theo đó, thì huyện Nam Sách thực hiện giãn cách với xã, thôn cách ly với thôn, hộ gia đình cách ly với hộ gia đình.
Người dân ở nhà chỉ ra ngoài khi có việc thực sự cần thiết.
Các lực lượng liên quan thần tốc truy vết để tìm ra nguồn lây càng sớm càng tốt.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Nam Sách phải nhanh chóng xây dựng các phương án.
Lưu thông hàng hóa, cung ứng lương thực thực phẩm cho vùng cách ly.
Chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực, cơ sở vật chất để chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 7, Hải Dương phát hiện ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và sáng nay đã ghi nhận thêm 5 trường hợp dương tính có liên quan.
Bước đầu xác định 14 trên 19 xã thị trấn của huyện Nam Sách có trường hợp liên quan đến các ca dương tính mới ghi nhận.
Hiện còn nhiều mẫu xét nghiệm chưa có kết quả.
Ngày hôm nay thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Văn Phước, chú tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Về hành vi mạo danh đại diện báo Pháp luật Việt Nam tại Thừa Thiên Huế.
Để xúc phạm danh dự uy tín của các đồng chí lãnh đạo các tỉnh.
Do xin vào làm việc tại báo Pháp luật Việt Nam, văn phòng đại diện khu vực miền Trung nhưng không được.
Nên đã soạn thảo công văn với nội dung.
Xúc phạm danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo.
Với động cơ thủ tức cá nhân, Phước đã mạo danh ông Nguyễn Quang Tám.
Trưởng văn phòng đại diện báo Pháp luật Việt Nam tại Thừa Thiên Huế.
Cộng tác viên Trương Công Sơn và Trương Quốc Toản của báo Pháp luật Việt Nam.
Và gửi các văn bản này đến lãnh đạo các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Khám xét nhà ở của Phước và quầy photo, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu.
Vật chứng có liên quan. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, thì tổ công tác làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại chốt phòng chống dịch.
Thuộc ấp 3 xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, phát hiện hai thanh niên điều khiển phương tiện.
Đi từ hướng Bạc Liêu về Cà Mau trên tuyến quốc lộ 1A.
Trong quá trình kiểm tra, một đối tượng đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình kiểm tra, đối tượng Võ Thanh Trọng.
Ngụ tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu liên tục có lời lẽ xúc phạm.
Lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ, gây mất an ninh trật tự tại chốt phòng chống dịch.
Ngay lập tức lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế bắt giữ Trọng.
Thấy Trọng bị bắt, đối tượng còn lại là Võ Đức Bé, trú tại thành phố Cà Mau.
Đã tháo chạy nhưng cũng bị lực lượng kịp thời khống chế và bắt giữ.
Qua test nhanh, bé dương tính với chất ma túy.
Hiện hai đối tượng trên đã được bàn giao về công an xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Để tiếp tục xử lý theo quy định.
Đối tượng Lục Đức Dương sinh năm 1990, trú tại thôn 2 xã Bình Dân, huyện Kim Thành.
Của tỉnh Hải Dương đã bị bắt về hành vi hiếp dâm.
Nạn nhân nữ sinh năm 1992, quê tỉnh Nghệ An, hiện đang thuê trọ tại phường Tứ Minh.
Thành phố Hải Dương.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 7, Dương đã dùng mắc áo bằng kim loại.
Cửa vào phòng trọ của nạn nhân, sau đó sử dụng hai con dao lấy ở phòng.
Đe dọa, uy hiếp và hiếp dâm nạn nhân.
Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, công an thành phố Hải Dương đã điều tra.
Làm rõ Dương chính là đối tượng đã thực hiện hành vi hiếp dâm trên.
Được biết Dương từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mới ra tù vào tháng 5 năm.
Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có hơn 258.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là hơn 4,5 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 450.800 liều.
Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Và trong sáng ngày hôm nay, ghi nhận 2.861 ca mắc COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca.
Và trưa ngày hôm nay, CDC Hà Nội thông tin trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận.
Số ca mắc covid 19 tăng nhiều so với cùng thời điểm các ngày.
Trước đó, cụ thể đó là 35 trường hợp thuộc 7 chùm ca bệnh.
Như vậy, từ sáng cho đến thời điểm này, Hà Nội đã có 53 trường hợp.
Dương tính mới với SARS-CoV-2.
Liên quan đến việc chợ đầu mối ở quận Hoàng Mai có ca nghi mắc covid mười chín.
Ngày hôm nay, chợ này đã tạm dừng hoạt động.
Trường hợp nghi mắc COVID-19 đó là người buôn bán trứng trong chợ đầu mối.
Trong khi đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản về việc.
Không tổ chức đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Và xét đặc cách tốt nghiệp cho thí sinh.
Các thí sinh đã đăng ký dự thi sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở cũng đề nghị các đơn vị, nhà trường thông báo tới thí sinh.
Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực cho các thí sinh có nguyện vọng.
Đồng thời hướng dẫn các cơ sở giáo dục đại học có các phương thức tuyển sinh khác.
Để xét tuyển đại học, cao đẳng năm 2021, tạo thuận lợi và bảo đảm quyền lợi cho thí sinh.
Sau quá trình chuẩn bị chu đáo, thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín cho người dân thủ đô tại các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Với cả ba loại vaccine gồm AstraZeneca, Pfizer và Moderna.
Từ sáng ngày hôm qua 27 tháng 7, Hà Nội đã bắt đầu đợt tiêm chủng vaccine.
Phòng covid 19 diện.
Theo ghi nhận tại điểm tiêm chủng.
Ở trường tiểu học Nguyễn Du, phường Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm.
Một trong 7 điểm tiêm do Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm tổ chức.
Lực lượng chức năng gồm công an, y tế, dân quân, thanh niên tình nguyện.
Đã bố trí khu vực ngồi giãn cách, đo thân nhiệt cho người dân trước khi vào tiêm.
Chúng tôi ra đây có các nhiệm vụ chính.
Thứ nhất là để hướng dẫn bà con trật tự cũng như là xếp hàng đúng theo cái khoảng cách.
Theo cái chỉ thị quy định để bà con nhân dân được đi.
Tiêm chủng được đảm bảo, được cụ thể vấn đề phòng ngừa.
Nội dung Covid, đặc biệt là thực hiện cái chỉ thị 5K của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đợt tiêm chủng này, quận Hoàn Kiếm nhận được hơn 16 liều.
Trong đó có gần 7 liều vaccine Moderna và số còn lại là AstraZeneca.
Tại quận Hoàn Kiếm, đợt tiêm này tập trung cho các hộ gia đình khó khăn.
Gia đình chính sách và bà con tiểu thương tại các khu chợ, khu tập trung đông dân.
Vùng có dịch sẽ được ưu tiên tiêm trước.
Dịch bệnh rất căng thẳng ở Hà Nội và ý thức của mỗi người công dân thì hiện tại là.
Ai cũng có lên đi tiêm vaccine để phòng ngừa cho bản thân và cũng như gia đình.
Và mọi người xung quanh của chúng ta.
Hôm nay tôi đến đây thì thấy là mọi người giữ khoảng cách và mọi người ở đây đã sắp xếp.
Để cho các người dân được xếp hàng rất là trật tự và ngay ngắn.
Và để cho mọi người được tiêm chủng rất là tốt.
Sở Y tế tp Hà Nội cũng đã yêu cầu trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương thực hiện xây dựng kế hoạch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Các đợt tiếp theo, căn cứ đối tượng cần tiêm, đã tiêm, số lượng vaccine được phân bổ.
Đảm bảo minh bạch, đúng đối tượng, khẩn trương và tổ chức tiêm ngay sau khi nhận được vaccine.
Sau khi thực hiện chỉ thị từ trung ương đến thành phố, Sở Y tế Hà Nội, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm.
Phân công việc cho chúng tôi thì chúng tôi thứ nhất là lập danh sách những cơ quan xí nghiệp.
Còn đối với người dân trên địa bàn phường đăng ký theo tổ dân phố.
Người dân cũng có thể đăng ký online nhưng vẫn.
Thêm một mục là đăng ký bằng hình thức giấy để chúng tôi cập nhật kịp thời và để phân cho các tổ.
Dân phố và các đối tượng theo đợt tiêm cho đầy đủ, chính xác, không bỏ thiếu một ai ạ.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay thì việc tổ chức tiêm chủng cho toàn dân là sự cố gắng.
Rất lớn của chính quyền. Trong chiến dịch này, số lượng người trong độ tuổi cần tiêm chủng.
Tạm tính lứa tuổi từ 18 đến 65 của Hà Nội là trên 5,1 triệu người, đồng thời mở rộng sang các đối tượng khác.
Các đối tượng tiêm được chia thành 10 nhóm theo thứ tự ưu tiên để đảm bảo tính chính xác.
Minh bạch trong việc tiếp cận vaccine.
Tại tỉnh Bình Phước, dịch bệnh COVID-19 đã lây lan đến vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên tuyến biên giới.
Huyện Bù Gia Mập. Qua công tác truy vết đã phát hiện gần 300 hộ gia đình đồng bào dân tộc có người.
Trong diện F1, với điều kiện cơ sở vật chất còn thiếu thốn của một huyện nghèo.
Không thể đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung theo quy định được, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 huyện Bù Gia Mập.
Đã có cách làm hay để cách ly an toàn, hiệu quả số F1 tại nhà.
Anh Điểu Bờ Lắc, trưởng thôn Đắc Son 2, xã Phú Văn, là một thành viên trong tổ Covid cộng đồng.
Đã 2 tuần nay, từ khi hai thôn Đắc Son 2 và Đắc Khâu bị phong tỏa vì phát hiện có ca F0.
Trưởng thôn Điều Bờ Lắc cùng các thành viên trong tổ Covid cộng đồng được giao nhiệm vụ lo hậu cần và y tế.
Cung cấp đến tận nhà cho từng hộ gia đình bị cách ly phong tỏa.
Điệu Black làm nhiệm vụ chở nước uống.
Khi các hộ gia đình yêu cầu, các thành viên trong tổ covid cộng đồng.
Mỗi thành viên đều được phân công một nhiệm vụ cụ thể. Y tế thì sẽ là giao cho y tế đi mua thuốc, rồi bà con điện tới là bệnh gì, rồi còn cái chỗ mà thức ăn cho gia súc thì.
Gần 300 trường hợp là F1 được phát hiện tại hai thôn, thôn Đắc Son 2 và Đắc Khâu.
Đều được tổ chức cho cách ly tại nhà.
Để cảnh báo, trước mỗi nhà gia đình có F1 đều được chính quyền treo biển báo.
Gia đình có người F1 phải chấp hành quy định tự cách ly ở nhà, không ra ngoài.
Những người trong nhà phải chú ý giữ an toàn với F1.
Khu vực phong tỏa cách ly các hộ gia đình có F1 được công an huyện Bù Gia Mập.
Lập một phòng tuyến gồm các chốt kiểm soát phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng tham gia các chốt gồm công an huyện, công an xã và lực lượng quân sự xã. Bà con dân.
Thuộc thôn này thì chấp hành tương đối tốt quy định về phòng chống dịch bệnh.
Với lại cũng chưa phát hiện có cái trường hợp nào có hành vi chống đối.
Thôn này thì đặc thù là người dân bản địa là người Sược Tiêng.
Chiếm tỷ lệ rất là đông, khoảng 8-90%.
Bình Phước đã và đang tổ chức có hiệu quả mô hình tổ chức cách ly F1.
Tại nhà, ở các thôn sóc, đồng bào dân tộc nơi biên giới huyện Bù Gia Mập.
Mô hình này vừa hạn chế sự tốn kém về.
Người sức của cho xã hội, vừa không gây lên sự xáo trộn trong đời sống.
Của các hộ gia đình vùng nông thôn.
Điều quan trọng hơn là khi F1 có không gian riêng tự cách ly tại nhà của mình.
Sẽ không còn lo sợ bị lây nhiễm chéo với các F1 khác.
Nhằm tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống dịch bệnh tại các chốt kiểm soát.
Kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Sáng nay, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra công tác.
Tại một số tuyến trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đến thời điểm này, tình hình tại chốt kiểm soát cơ bản ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc cục phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Trực 24 trên 24 giờ, kiểm tra kiểm soát 100% người và phương tiện vào thành phố.
Bố trí hướng dẫn các phương tiện có dán thẻ luồng xanh vận tải hoạt động theo các làn.
Đảm bảo kiểm tra phương tiện thực hiện theo các khuyến cáo phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Đồng thời tổ chức các tổ công tác chốt tại các điểm phân luồng phương tiện ngay từ xa.
Do vậy đã không còn tình trạng ùn ứ tại đây.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng đề nghị.
Các chốt kiểm tra cần tiếp tục tăng cường bố trí các cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Cần đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, trong quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cần linh hoạt, đảm bảo thông thương hàng hóa.
Cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân và khu vực cách ly.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng khác giải quyết nhanh chóng khi có tình huống đột xuất xảy ra.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã đồng loạt gia quân tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Kết quả, ngày đầu ra quân, toàn lực lượng.
Đã nhắc nhở hơn 1.000 trường hợp tập trung nhiều người, ra đường không đeo khẩu trang hoặc không có lý do chính đáng.
Lập biên bản 142 trường hợp vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính 19 trường hợp với tổng số tiền 115 triệu đồng.
Bên cạnh đó, công tác tuần tra, kiểm soát việc chấp hành các quy định về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh được duy trì 24 trên 24 giờ và khép kín trên tất cả các tuyến giao thông, bắt đầu từ ngày 27 tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 1 tháng 8 năm 2021. Những ngày qua, thành phố Hà Nội giãn cách xã hội đã tạo ra điểm nghẽn ùn tắc giao thông. Các khu vực nóng nhất về tình trạng này được đánh giá là.

bắt đầu từ ngày hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một đến hết ngày một tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Các xe có thể đăng ký luồng xanh ngay từ ban đầu nhằm giảm thời gian thông hành qua chốt.
Thế nhưng các lái xe hiện vẫn gặp nhiều khó khăn vướng mắt trong việc hoàn tất các thủ tục.
Dẫn đến việc dừng đỗ phương tiện kéo dài, gây cản trở các phương tiện khác vào chốt kiểm dịch.
Bây giờ mình có giấy đủ giấy test Covid mà công ty đã xin giấy vào làn xanh 3 ngày nay rồi.
Là không được.
Thì bây giờ hôm qua thì đây vào cái trạm này thì khai báo y tế thì người ta cho qua.
Bây giờ vào đây cũng khai báo y tế, người ta bảo cho qua.
Ra kia thì ông lại không cho qua, ông bắt quay đầu lại, ông bảo phải có giấy và làn xanh mới đi được.
Thì mình mới mình là người dân thì mình hỏi.
Bây giờ mỗi bên giải quyết một đằng thì không biết dân thế nào mà mình phải tạo điều kiện.
Ví dụ những người nào không có giấy xét nghiệm covid thì không cho vào.
Cái đó là người dân rất ủng hộ cái phòng chống dịch.
Xe này là cũng xe ở trong thành phố Hà Nội.
Bây giờ không cho ra, không cho vào, bây giờ đuổi ra.
bây giờ không xin được giấy ăn xanh bây giờ xe đỗ đâu
Đâu mà có lấy hàng về để cho công ty làm.
Chứ không phải là xe xe không.
Lộ trình của em là từ Long An ra Lạng Sơn, ra hàng xong rồi vừa quay về, quay vào Nam.
Bây giờ di chuyển vào Nam mà giờ nhà nước đã yêu cầu có cái luồng xanh nên bây giờ chưa có nên chưa có.
Chưa qua được. Và anh chờ cái quãng thời gian nó bao lâu rồi? Chiều hôm qua mới tới.
Tới ngày nay, tới giờ.
Hiện với những xe đã có thẻ nhận diện đi trên luồng ưu tiên.
Đã được bố trí cho di chuyển ngay, không cần kiểm tra và xác minh những thông tin bên lề.
Còn lại vấn đề là làm sao để nhanh chóng cấp thẻ nhận diện cho các phương tiện đã đăng ký.
Nhưng chưa có thẻ do gián đoạn hệ thống trong những ngày qua.
Kịp thời hỗ trợ quá trình vận chuyển hàng hóa, tránh ủn tắc tại các chốt ra vào cửa ngõ.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một trường hợp trú tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Vào hơn 13 h ngày 27 tháng 7, cá nhân này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Đăng thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định xử phạt vi phạm cá nhân.
Số tiền 5 triệu đồng về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Theo quy định.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng.
Chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Và cam kết không tái phạm hành vi vi phạm này trong thời gian tới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định.
Việc quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên, Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án.
Để điều tra theo thẩm quyền. Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi, chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 27 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt đề.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã đấu tranh thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Đình Ba.
Sinh năm 1989, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc và Nguyễn Hữu Phong.
Sinh năm 1994, trú tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi trộm cắp tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trên, lực lượng công an thu giữ nhiều biển số xe mô tô.
Vam phá khóa, nhiều giấy tờ của bị hại, dao kiếm các loại cùng một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu đã làm rõ các đối tượng đã thực hiện.
Một vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn huyện Cao Lộc, huyện Văn Lãng.
Công an huyện Cao Lộc đã thu giữ được 5 chiếc xe mô tô là vật chứng của vụ án để trả lại cho bị hại.
Hiện công an huyện đang tiếp tục triển khai truy tìm, thu hồi tang vật của các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Bảy đối tượng trong ổ nhóm chuyên ném chất bẩn và mang vòng hoa đến đặt trước cửa nhà để đòi nợ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Bảy đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa khởi tố điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng gồm.
Vũ Anh Huy, tức Huy Đô, Vũ Minh Chiến, Trần Ngọc Hùng, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Đình Dương, Nguyễn Bá Tùng và Hàn Viết Nam.
Được biết, hai anh em ở xã Xuân Hồng, huyện Thọ Xuân có vay tiền của Vũ Anh Huy và hiện không có khả năng trả nợ.
Huy đã nhiều lần đến đòi tiền nhưng không được nên đối tượng đã tìm đến nhà chị gái của hai người vay tiền để gây sức ép đòi nợ.
Khi không đòi được tiền, Huy đã chỉ đạo xúi giục các đối tượng thay phiên nhau 9 lần đến nhà riêng của chị gái người vay để ném chất bẩn vào nhà.
Nghiêm trọng hơn, hai đối tượng này còn hai lần mang vòng hoa tang đến đặt trước cửa nhà, đến nơi làm việc của nạn nhân là cổng trường Trung học cơ sở An Hưng.
Phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, đứng tụ tập để gây sức ép đòi trả nợ cho hai người em trai.
Kính thưa quý vị, một tin vui sẽ mở đầu cho nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Theo thông tin từ HCDC ngày 27 tháng 7, có 4.353 bệnh nhân xuất viện và đây là số lượng bệnh nhân COVID-19 xuất viện trong một ngày cao nhất từ trước đến nay.
Hiện tại tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 21.338 người.
ngành y tế tp hcm đang điều trị cho ba mươi chín một trăm linh
39.114 bệnh nhân dương tính, bao gồm những người có kết quả xét nghiệm RT-PCR và test nhanh dương tính.
Trong số này, 744 bệnh nhân có diễn tiến nặng đang thở máy, 13 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Tính đến ngày 27 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã có 815 bệnh nhân Covid-19 tử vong.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, trong ngày 27 tháng 7, thành phố có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện.
Đây là số lượng F xuất viện trong một ngày cao nhất tại thành phố từ trước tới nay.
Thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và triển khai tăng cường một số biện pháp đến ngày 1 tháng 8.
Ngành y tế đang chuyển dần chiến lược điều trị để hạn chế số ca tử vong, siết chặt việc thực hiện chỉ thị 16 trên toàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12 và công văn 2468 thêm 1 đến 2 tuần nữa.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết là khi tham dự họp báo thông tin về tình hình dịch Covid-19 vào chiều nay ngày 28 tháng 7.
tại buổi họp báo trả lời của hồ chí minh là
Của báo chí về các biện pháp phòng chống dịch sau ngày 1 tháng 8, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ các giải pháp theo chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy và công văn 2468 của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 1 tháng 8, tp hcm sẽ có những đánh giá về tình hình dịch để đưa ra những giải pháp đồng bộ.
Tuy nhiên, Phó Bí thư Thành ủy cho rằng thành phố Hồ Chí Minh có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12 và công văn 2468 thêm một thời gian nữa, có thể từ 1 đến 2 tuần sau ngày 1 tháng 8.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết, bắt đầu từ tối 26 tháng 7, người dân không ra đường từ 18 h đến 6 giờ sáng hôm sau.
Tất cả hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.
trước đó chủ tịch ủy ban nhân dân tp hcm tạm dừng trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch
Đảng ủy phường Hóa An nhiệm kỳ năm 2020-2025. Tính đến chiều ngày 27 tháng 7, phường Hóa An là đơn vị có số ca dương tính cao nhất thành phố Biên Hòa với 268 ca nhiễm và gần 400 trường hợp F1. Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã quyết định gia hạn thời gian phong tỏa toàn bộ phường Hóa An đến ngày 1 tháng 8. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành quyết định về việc thực hiện nghiêm một loạt các biện pháp trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó khuyến cáo là không ra đường từ 18 giờ tối hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau và thời gian thực hiện là từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, mặc dù địa phương đã áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh theo chỉ thị 16 từ ngày 9 tháng 7.
Nhưng vẫn còn người dân chủ quan chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể lượng người phương tiện ra ngoài khu vực công cộng tham gia giao thông không thuộc trường hợp cấp thiết vẫn còn nhiều.
Do đó, để thực hiện hiệu quả hơn, quyết liệt hơn chỉ thị 16, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu người dân thực hiện nghiêm khuyến cáo không ra đường.
Từ 18 h tối hôm trước đến 6 h sáng hôm sau. Thời gian thực hiện từ 0 h ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8.
Ngoài trừ những người thuộc năm nhóm trường hợp gồm cấp cứu, cứu hỏa, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch.
Hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cán bộ phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo đài thực hiện nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.
Lực lượng công nhân vệ sinh môi trường đô thị, lực lượng xử lý sự cố về điện nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật.
Cán bộ công chức viên chức người lao động làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Có giấy xác nhận của thủ trưởng cơ quan về việc phân công nhiệm vụ công tác.
Các phương tiện vận tải hàng hóa thiết yếu đưa đón lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp đang thực hiện phương án một cung đường hai địa điểm.
Phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu các cá nhân, hộ gia đình kinh doanh tạm dừng các dịch vụ cung cấp.
Đồ ăn thức uống chế biến sẵn, kể cả mua hàng mang về. Thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 29 tháng 7.
Kính thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và nhằm tăng cường nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác tuyên truyền phòng chống dịch Covid-19, công an các địa phương đã xử lý nghiêm.
Các tập thể cá nhân phát tán thông tin sai lệch sự thật và ảnh hưởng tiêu cực đến công tác phòng chống dịch.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền đã đạt nhiều kết quả tích cực, có ý nghĩa quan trọng.
Đóng góp vào thành công chung trong công tác phòng chống dịch Covid 19. Với quan điểm thông tin kịp thời.
Minh bạch, chính xác, tin cậy. Thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh tại các địa phương có.
Vai trò trong việc cập nhật thông tin, phổ biến kiến thức, định hướng, lan tỏa thông tin.
Tạo sự đồng thuận để người dân cùng các cấp chính quyền chung tay đẩy lùi dịch Covid-19.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều trường hợp cố tình hoặc thiếu hiểu biết đăng tải.
Chia sẻ thông tin sai lệch gây bất an dư luận. Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 2 tháng đối với Phan Hữu Điệp Anh.
Tuổi về hành vi tung tin sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch.
Tôi nhận thấy hành vi của mình là vi phạm pháp luật, vô tình xuyên tạc các biện pháp phòng chống.
Dịch của Đảng, Nhà nước. Điều này đã gây dư luận hoang mang trong quần chúng nhân dân, dẫn đến hiểu.
Sai bản chất cũng như công sức mà chính quyền và người dân thành phố đang chung tay phòng chống dịch.
Tại Bình Thuận, Công an thành phố Phan Thiết cũng vừa quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Hên.
Sinh năm 1966 về hành vi đăng tải nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm hình ảnh, uy tín cơ quan tổ.
Chức nhà nước. Cụ thể, ông này đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Trần Hên, sử dụng những.
Ngôn từ thiếu chuẩn mực, vu khống, xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ trong công tác.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19. Nhiều đối tượng chia sẻ khá nhanh những cái thông tin.
Mà người ta nắm bắt được nhưng mà chưa được kiểm chứng. Có những người người ta chưa nhận thức rõ và người.
Đôi khi người ta vô tình người ta chia sẻ theo cái cảm nhận của người ta, nhưng bên cạnh đó cũng.
Có nhiều trường hợp là có những nhận thức rõ ràng nhưng với cái quan điểm tư tưởng là chống đối.
Trước đó, công an các địa phương cũng đã kiên quyết xử lý nhiều trường hợp.
Vi phạm đăng tin sai sự thật, phát tán thông tin xấu độc làm ảnh hưởng đến các.
Cơ quan tổ chức cá nhân trên mạng xã hội tác động tiêu cực đến công tác phòng chống dịch covid.
Tình hình dịch bệnh thì nó diễn biến phức tạp, cái thông tin đến với người dân thì là một cái sự cần.
Thiết trên các phương tiện thông tin đại chúng chính thống từ truyền hình cũng như là các cái.
Báo điện tử cũng như là báo in, báo đài vân vân thì cũng đã đưa tin vào những nguồn thông tin thì từ các cơ quan chức năng đưa ra, thì đó là những thông tin mà.
Thời gian qua, công an các địa phương đã tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật đến từng người.
Dân để nêu cao tinh thần cảnh giác trước những thông tin xấu độc, chưa được kiểm chứng liên quan.
Đến công tác phòng chống dịch bệnh được đăng tải trên mạng xã hội.
Qua cái Zalo, Facebook, các nhóm Zalo trên địa bàn phường, chúng tôi tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Về cái vấn đề là những thông tin chính thống của cơ quan nhà nước về công tác phòng chống dịch.
Còn đồng thời bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tuyên truyền nhân dân cảnh giác các hữu.
Đoạn của các loại tội phạm thông tin qua các mạng để lừa đảo nhân dân để chuyển tiền.
Như là việc là hứa hẹn để chích được cái vaccine Covid để chuyển tài khoản là lừa đảo lấy tiền.
Bên cạnh việc tuyên truyền xử lý nghiêm các trường hợp đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thông tin thất thiệt.
Tính kích động, gây hoang mang dư luận, đồng thời phải có biện pháp tự bảo vệ mình trước những thông.
Tin xấu độc, phát giác và tố cáo những hành vi này tới cơ quan có thẩm quyền để kịp thời xử lý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng vụ án, truy tố 19 bị can.
Trong đó ông Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và 8 người bị.
Truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn giữ chức tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Ông Lê Tấn Hùng đã chỉ đạo cấp dưới hoàn thiện thủ tục đề nghị Ủy ban Nhân dân tp.
Hồ Chí Minh chấp thuận để chuyển nhượng toàn bộ dự án nhà ở ở phường Phước Long B.
Quận 9 cho Tổng công ty Phong Phú. Ông Trần Vĩnh Tuyến lúc đó đang là Phó Chủ tịch Ủy.
Ban nhân dân tp hcm biết việc chuyển nhượng dự án phải thực hiện đúng quy định của.
Pháp luật. Theo kết luận điều tra, những sai phạm của ông Tuyến được xác định là cơ sở để ông Lê.
Tấn Hùng và các đồng phạm tự ý quyết định giá trị dự án chuyển nhượng trái pháp luật, gây thiệt.
Hại hơn 672 tỷ đồng. Ngoài ra, các ông Lê Văn Thanh, Phó Chánh Văn phòng và Nguyễn Thanh Chương.
Trưởng phòng đô thị thuộc văn phòng Ủy ban Nhân dân tp hcm, bị xác định có vai trò.
Giúp sức đã soạn thảo và ký tờ trình tham mưu cho ông Tuyến ký quyết định. Viện kiểm sát xác định ông.
Lê Tấn Hùng có vai trò chủ mưu xuyên suốt trong toàn bộ các hành vi phạm tội. Hiện Viện Kiểm.
Sát nhân dân tối cao đã truy tố 19 bị can, trong đó ông Trần Vĩnh Tuyến và 8 người về tội vi phạm.
Quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.